Thông tin đến từ Hà Giang, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh an toàn.
Tết Nguyên đán 2023, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang.
Đã chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và công an địa phương.
Phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Thào Ly Pó, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại xã Sảng Tủng, huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang.
Đang có hành vi tàng trữ vận chuyển 12 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Vàng Mí Co.
Sinh năm 1989, trú tại xã Phố Cáo, huyện Đồng Văn, phát hiện thêm 3 bánh heroin.
Được Co cất giấu kỹ ở phía sau nhà. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Huyện Mường La là địa bàn nằm ở phía bắc của tỉnh Sơn La.
giáp danh với tỉnh Yên Bái và Lai Châu.
Đây là địa bàn trọng điểm luôn nóng bỏng trong cuộc chiến chống tội phạm ma túy của lực lượng công an.
Thời gian qua thì lực lượng công an huyện Mường La đã đấu tranh bóc gỡ nhiều chuyên án.
Thu giữ số lượng lớn ma túy.
Trong 15 ngày đầu đợt ra quân cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an huyện Mường La đã liên tiếp phá thành công nhiều chuyên án, vụ án.
Bắt giữ các đối tượng phạm tội về ma túy.
Đây là đối tượng Quảng Văn Soạn, trú tại xã Thôm Mòn, huyện Thuận Châu.
Bị công an huyện Mường La bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 75 g heroin, 678 viên ma túy tổng hợp.
Một xe ô tô, hai con dao nhọn, năm điện thoại di động và nhiều tăng vật khác.
Đấu tranh mở rộng, công an huyện đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lò Văn Giang, trú tại xã Triềng Hoa, huyện Mường La, là đối tượng liên quan đến chuyên án này.
Đây là khẳng định của Thứ trưởng Bộ Tài chính Nguyễn Đức Chi khi trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến thị trường trái phiếu doanh nghiệp tại buổi họp báo thường kỳ chính phủ tháng 11 diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Nguyễn Đức Chi khẳng định trái phiếu doanh nghiệp đang gặp nhiều khó khăn.
Điển hình như khối lượng phát hành đến ngày 25 tháng 11 có xu hướng giảm, mới đạt 331,8 nghìn tỷ, giảm 31,6% so với cùng kỳ.
Đặc biệt đã giảm dần qua các quý.
Trong năm 2022 này, lãnh đạo Bộ Tài chính cho rằng niềm tin của thị trường có giảm sút, ảnh hưởng rất nhiều đến thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Thứ nhất là một số thì vụ việc cũng vi phạm từ doanh nghiệp phát hành rồi ngân hàng thương mại thì có cái vi phạm mà chúng ta phải xem xét và xử lý.
Thì từ cái vi phạm đấy thì nó cũng ảnh hưởng đến cái niềm tin của thị trường.
Niềm tin của các nhà đầu tư, rồi niềm tin của doanh nghiệp tư vấn, rồi của chính doanh nghiệp phát hành.
Và thị trường bất động sản khó khăn thì các doanh nghiệp của bất động sản phát hành trái phiếu cũng khó khăn.
Thì cái khó khăn này nó cũng ảnh hưởng đến cái thị trường và làm cho cái thị trường của chúng ta nhìn nó là một bức tranh mà nó không phải là tươi sáng, mà bức tranh nó ở cái gam màu trầm.
Nguyên nhân nào thì giải pháp đó.
Quan điểm này, Thứ trưởng Nguyễn Đức Chi cho biết về khuôn khổ pháp lý, sau khi xem xét.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 65 sửa đổi một số nội dung của Nghị định 153, tăng cường tính công khai minh bạch, xử lý bất cập, bảo vệ quyền lợi nhà đầu tư.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo rất rõ là phải rà soát ngay, kể cả cái nghị định 65 vừa mới ban hành thì cũng phải rà soát để có cái báo cáo để nếu có những cái gì đó mà tình hình nó biến đổi như vậy.
Mà chúng ta cần.
Phải bổ sung hoặc bị thay đổi thì chúng ta phải thực hiện ngay để cho thị trường nó quay trở lại.
Báo cáo với các đồng chí thì thực hiện nghiêm cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài chính đang khẩn trương.
Thì với cái quyết tâm là chúng tôi sẽ trình Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ để có những cái vấn đề về pháp lý liên quan đến Nghị định 65 và các cái quy định liên quan.
Mà trong thẩm quyền của Chính phủ thì sẽ xem xét được giải quyết trong tháng.
12.
Thứ trưởng Bộ Tài chính cũng gửi lời cảm ơn Bộ Công an thời gian vừa qua đã vào cuộc xử lý nghiêm các trường hợp tung tin đồn thất thiệt, không chính xác, làm ảnh hưởng đến niềm tin thị trường.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có công văn gửi các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán và các tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán.
Về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn, phòng ngừa giảm thiểu nguy cơ lợi dụng dịch vụ thanh toán, dịch vụ trung gian thanh toán để đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc, cá độ bất hợp pháp.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị chú trọng các biện pháp quản lý chặt chẽ việc mở và sử dụng tài khoản thanh toán ví điện tử.
Có biện pháp kiểm tra giám sát nhằm phát hiện xử lý triệt để các trường hợp mạo danh sử dụng giấy tờ khi mở và sử dụng tài khoản thanh toán ví điện tử.
Mua, bán, thuê, cho thuê, mượn, cho mượn tài khoản thanh toán, ví điện tử, mua, bán, thuê, cho thuê thẻ ngân hàng hoặc thông tin thẻ ngân hàng, mở hộ thẻ ngân hàng.
Đồng thời rà soát các tiêu chí giám sát, các hạn mức giao dịch, cập nhật các dấu hiệu đáng ngờ trong hoạt động cung ứng dịch vụ thanh toán.
Dịch vụ trung gian thanh toán nhằm tăng cường hiệu quả giám sát, phát hiện các giao dịch đáng ngờ, bất thường và có biện pháp xử lý kịp thời phù hợp với quy định của pháp luật.
Công văn cũng đã nêu rõ các tổ chức phải kịp thời cung cấp thông tin, báo cáo các giao dịch có dấu hiệu đáng ngờ và phối hợp chặt chẽ với các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Các cơ quan chức năng có liên quan trong việc ngăn ngừa, phát hiện, phòng chống tội phạm theo quy định của pháp luật.
Hơn 1 tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội phát hiện, xử phạt và buộc đưa đi tiêu hủy.
Tiến hành kiểm tra đột xuất.
Địa điểm kinh doanh thuộc hộ kinh doanh Quang Định tại địa chỉ số 483 đường An Dương Vương, phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở đang kinh doanh 1 tấn ức vịt và 180 kg cánh gà đông lạnh không có hóa đơn chứng từ.
Trên bao bì sản phẩm đều có tiếng nước ngoài, không có căn cứ xác định nguồn gốc nơi sản xuất và không có kiểm định về chất lượng. Bản chất của cái hàng này là.